phó thủ tướng vũ văn ninh vừa có ý kiến về việc giám sát tài chính năm hai nghìn mười bốn và sáu tháng đầu năm hai nghìn mười năm của tổng công ty lương thực miền nam vinaput ii
Thay mặt Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Văn Ninh vừa có ý kiến về việc giám sát tài chính năm 2014 và 6 tháng đầu năm 2015 của Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2. Theo đó, Phó Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì, phối hợp với Bộ Tài chính thực hiện ngay các biện pháp giám sát chặt chẽ đối với đơn vị này.
Đồng thời, chỉ đạo đơn vị khẩn trương hoàn thành các thủ tục để sớm trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt phương án cổ phần hóa tổng công ty theo quy định.
Chuyển sang thông tin tiếp theo.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa chi 1,35 tỷ đồng từ nguồn kinh phí bảo đảm xã hội trong dự toán ngân sách tỉnh năm 2015.
Để hỗ trợ 7 huyện miền núi trên địa bàn mua gạo cứu đói nhân dịp Tết Ất Mùi vừa qua.
Theo đó, các địa phương được hỗ trợ chịu trách nhiệm quản lý, sử dụng kinh phí đúng đối tượng và thực hiện thanh quyết toán theo quy định hiện hành.
Sở Tài chính, Sở Lao động Thương binh và Xã hội chịu trách nhiệm hướng dẫn, kiểm tra, giám sát các địa phương thực hiện đảm bảo đúng quy định.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 120 giây vào lúc 15 giờ ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.